Hội nghị APPF 26 với chủ đề Quan hệ đối tác nghị viện vì hòa bình, sáng tạo và phát triển bền vững.
Do Quốc hội Việt Nam đăng cai tổ chức, sẽ diễn ra từ ngày 18 đến ngày 21 tháng 1.
Đây là lần thứ hai Quốc hội nước ta đăng cai tổ chức hội nghị này.
Trong chiều nay ngày 17 tháng 1, tại nhà Quốc hội, ban tổ chức đã tổ chức họp báo thông tin về hội nghị APPF 26.
Theo đó, lễ khai mạc hội nghị quan trọng này sẽ được tổ chức trọng thể tại phòng Diên Hồng, nhà Quốc hội vào tối mai ngày 18 tháng 1. Thưa quý vị và các bạn, APPF 26 là sự kiện chính trị ngoại giao quan trọng mở đầu cho hoạt động đối ngoại của Quốc hội Việt Nam trong năm 2018. Đến thời điểm hiện tại thì có thể khẳng định rằng mọi công tác chuẩn bị của nước chủ nhà đã hoàn thành. Và ngày hôm nay thì Quốc hội Việt Nam đã đón tiếp những đoàn đại
Tiên đến với APPF 26. Trong chiều nay thì ban tổ chức cũng đã tổ chức họp báo thông tin về hội nghị.
Tại buổi họp báo, ban tổ chức cho biết, hội nghị APPF 26 diễn ra trong bối cảnh APPF tròn 25 năm hình thành và phát triển.
Đây là một dấu ấn mới trong lịch sử của APPF, đồng thời đặt ra yêu cầu phải đổi mới chương trình nghị sự.
Xác định tầm nhìn mới cho APPF trong giai đoạn phát triển tiếp theo.
Hội nghị cũng nhằm thúc đẩy vai trò của các nghị viện.
Đối với hoạt động hợp tác của APEC, phát huy những kết quả của tuần lễ cấp cao APEC tại Đà Nẵng, Việt Nam trên kênh nghị viện.
Ban tổ chức hội nghị cho biết, đến nay đã có 21 trong 27 nước thành viên đăng ký tham gia chương trình.
Các phiên họp của APPF được chia thành các phiên thảo luận toàn thể, tập trung vào các chủ đề.
Chính trị an ninh, kinh tế thương mại, hợp tác khu vực và tương lai của APPF.
Hội nghị sẽ thông qua các nghị quyết và tuyên bố chung.
Việc đăng cai diễn đàn APPF lần thứ hai của.
Hội nước ta, góp phần làm nổi bật thành tựu ngoại giao, thể hiện vai trò và trách nhiệm của Quốc hội Việt Nam trong APPF.